Liên quan đến việc tăng hạn dùng 3 tháng vaccine Pfizer, Bộ Y tế cho biết đã gửi công văn về việc tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty.
Đến Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó, địa phương nào để vaccine hết hạn do không sử dụng phải tiêu hủy, giám đốc Sở Y tế phải chịu trách nhiệm.
Để tiếp tục tăng diện bao phủ vaccine phòng COVID-19, đặc biệt đối với việc sử dụng vaccine Comirnaty Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Bộ Y tế thông tin về tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty như sau.
Ngày 12 tháng 6 năm 2021, Bộ Y tế ban hành quyết định về việc phê duyệt có điều kiện vaccine Comirnaty cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, vaccine Comirnaty được phê duyệt để sử dụng cho đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Ngày 22 tháng 8 năm 2021, ngày 10 tháng 9 năm 2021 và ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã phê duyệt việc tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty từ 6 tháng lên 9 tháng kể từ ngày sản xuất ở điều kiện bảo quản từ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Trên cơ sở dữ liệu khoa học đánh giá độ ổn định của vaccine Comirnaty.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Pfizer Việt Nam cập nhật và sự phê duyệt của FDA, EMA và WHO.
Ngày 22 tháng 10 năm 2021, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế ban hành công văn về việc đồng ý tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty.
Ở điều kiện bảo quản từ âm 90 độ đến âm 60 độ C.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Năm 2021 2022 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các lô vaccine Comirnaty, Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine được tăng hạn nêu trên được sử dụng cho tất cả các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đẩy mạnh truyền thông tư vấn cho các đối tượng tiêm chủng.
Cha mẹ của trẻ cần cập nhật những thông tin đầy đủ về hạn dùng của vaccine nêu trên.
Bộ Y tế nhấn mạnh địa phương nào để vaccine hết hạn do không sử dụng phải tiêu hủy thì đồng chí giám đốc Sở Y tế phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
các lô vaccine comirnaty pfizer biontech covid mười chín vaccine được tăng hạn nêu trên